các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gần 3 tháng nay, nhiều người dân ở xã Thạch Đà, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội mất ăn, mất ngủ vì vỡ hụi.
Người ít thì mất vài chục triệu, còn nhiều thì hơn 150 triệu.
Chưa tính số tiền lãi.
Tất cả số tiền tích cóp, vốn liếng đều đổ dồn vào chơi hụi.
Nhưng chuẩn bị đến ngày lấy thì chủ hụi lại chết đột ngột.
Người thân chủ hụi nói không rõ ràng sổ sách ghi chép khi đóng hụi ra sao nên không biết ai để trả.
nhà bà loan chỉ mất vài chục triệu
Nhà bà Loan chỉ mất vài chục triệu, còn một số gia đình mất tới hơn 100 triệu.
Như bà Đặng Thị Đông, đóng 15 tháng với số tiền 150 triệu.
Nhưng cuối cùng, cả gốc lẫn lãi cũng chưa biết đến bao giờ có thể lấy được.
Được biết, phần lớn người dân ở xã Thạch Đà đóng tiền hụi cho bà Vang và ông Thành cũng vì tin tưởng.
Nhưng bà Vang lại chết đột ngột nên nhiều người dân hoang mang.
Không biết mình sẽ lấy lại số tiền đã đóng suốt nhiều tháng qua như thế nào.
Mà số tiền đó là mồ hôi, công sức chắt chiu trong vài năm.
Để có một khoản tiền coi như tiết kiệm, có dư.
Khi gia đình có việc cần dùng.
Cũng vì mục đích đó mà bà Nhung đã dùng hết số tiền 150 triệu chơi họ chỗ bà Vang.
Đó là số tiền làm phụ hồ, sách vữa trong 3 năm dành dụm để sửa nhà.
Vì cứ đến mùa mưa, nhà lại bị ngập trong nước.
Thế nhưng, cũng như nhiều người dân ở xã Thạch Đà.
Đến cận ngày dốc ống họ thì bà Nhung nghe tin chủ họ chết.
Giờ tiền mất, gia đình kinh tế lại càng khó khăn.
Chả còn gì nữa.
Thì là hết.
Mất 3 năm thu hồ mới được số tiền như thế.
Bắt đầu vào chơi thì bà bảo là bà Nhung bà nghèo nhất này.
Bà cứ vào cái họ nhà tôi mà lấy một cục mà lưng cái nhà mà sửa nhà.
Bà cứ rủ thì là đi vào nhà bà.
Năm 2018 có một cái trường hợp vỡ mà vỡ tầm 17 tỷ.
Tiếp sau đó thì là ba bốn chủ nó là vỡ.
Đà thì có một cái chợ, do đó người ta muốn khi những đồng tiền nhàn rỗi ấy.
Thì người ta gửi vào.
Cho ông chủ kia để khi nào cần thiết lấy hàng thì lấy họ.
Người ta lại lên báo, người ta lấy có thể có tiền ngay.
Bởi vì người ta đóng 4 triệu thì nay mai người ta lại lấy 5 triệu.
Trong vòng 20 tháng, mỗi tháng đóng 4 triệu thì nay mai người ta đóng đến 5 triệu.
ví dụ đóng bốn triệu là hai mươi tháng người ta phải đóng tám mươi triệu
chứ sau hai mươi tháng người ta lấy về là một trăm linh
Thế do đó là cái ông chủ khu vực này ông không quay trở kịp.
Mà cũng không có cái khả năng để kinh doanh.
Để ra được cái lãi để nuôi từ 4 cái chênh lệch 1 triệu trên một tháng.
Để do đó nó trở thành vỡ là như vậy.
Hàm lãi suất cao, lại nghĩ tiền đóng hàng tháng.
Không mất đi đâu, lại còn sinh lời để dành.
Nên đó là tâm lý chung của nhiều người dân tham gia đóng họ hụi.
Từ trước đến giờ thì bà chỉ coi bé bé thôi. Xong.
Sau khi bà ấy lấy được cái uy tín thì bắt đầu bà khôi to.
Bà thôi to bà rủ dân là mỗi người đóng chẳng hạn 5 triệu thì là được 6 triệu. Đấy. 10.
Chẳng hạn chơi là 16 người thì đóng cho bà 15 người.
Đến thứ 16 là mình được lấy.
Theo thống kê là hôm tôi thống kê được là 93 thành người, 93 thành viên họ này.
Tổng số tiền là lên tới 12 tỷ rồi.
Đây thì người ta ở đây là nó là hụi, phải xác định nó là hụi.
Khi mà người chơi ấy, người ta chỉ biết cái ông chủ họ thôi, là cái ông chủ hụi thôi.
Chứ người ta không biết là đấy là họ hay hụi, người ta không phân biệt.
Không cần biết là có bao nhiêu người chơi.
Vậy là cứ đến tháng là tôi đóng, hôm nay tôi chơi.
Vào hôm nay cái bát họ này, tôi vào đây thì cứ đến tháng sau tôi lại đóng.
Sau đó tôi đóng đủ 20 tháng.
Nếu như tôi không lấy trong giữa kỳ thì là đúng 20 tháng sau tôi đóng 20 người bằng 80 triệu.
Tôi lấy một về 100 triệu.
Cũng vì là người trong xã, đều là người quen biết.
Nên khi đóng tiền, người đóng và người chủ họ chỉ ghi số tiền đóng hàng tháng vào những quyển sổ tay đơn giản như thế này.
Mà không hề có bất cứ giấy tờ cam kết có tính pháp lý nào khác.
Và đồng thời, người đóng hụi họ.
Cũng không biết trong mỗi bát họ, hụi của mình có bao nhiêu người chơi.
Chỉ biết hàng tháng đóng tiền và chờ đến lượt mình được lấy họ.
Thì như đã nói đó, hoạt động hụi họ là một cái hoạt động mà huy động tín dụng dân gian, dân sự truyền thống.
Không vi phạm quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, nếu những hoạt động này mà có tổ chức và trở thành một cái quy mô lớn.
Thậm chí xuyên cả địa bàn và với quy mô hàng tỷ, thậm chí hàng trăm tỷ đồng.
Đặc biệt là huy động với lãi suất cao.
Ngang với lãi suất cho vay nặng lãi.
Thì tất cả những điều đó đều là vi phạm của pháp.
Đều là cái phạm đối tượng quản lý của pháp luật.
Và cần phải được ngăn chặn sớm để tránh tích tụ và trở thành một cái quả bom nợ.
Hoặc là một sự bùng phát vỡ nợ gây ảnh hưởng đến nhiều người.
Khi vỡ hụi, vỡ họ xảy ra.
Thì câu hỏi quan trọng được đặt ra là người dân có khả năng lấy lại tiền của mình được hay không?
Và lấy bằng cách nào?
Chúng tôi đã tìm đến luật sư để tìm câu trả lời.
Việc tham gia hụi họ là sự thỏa thuận của các bên.
Nếu như vi phạm thì phải làm đơn trình báo với các cơ quan.
Để các cơ quan vào cuộc tiến hành xác minh và xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Người chơi họ mà thấy chủ họ thông báo bị vỡ họ chẳng hạn.
Và thường hay có một cái cách hành xử.
Nếu không muốn nói là rất nguy hiểm.
Khi mà gì đến để đè chủ họ ra để bắt nợ.
Bằng những tài sản của chủ nợ, chủ họ.
Thì ở đây những người tham gia chơi họ.
Họ rất dễ mắc phải một cái rủi ro pháp lý về mặt về việc cưỡng đoạt tài sản.
Câu chuyện vỡ hụi tại xã Thạch Đà, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Cũng chỉ là một trong rất nhiều vụ vỡ hụi ở rất nhiều địa phương trên khắp cả nước.
Thời gian gần đây, tình trạng tiền mất vì hụi đang diễn ra khá phổ biến.
Nơi ít thì vài tỷ, nơi nhiều thì có đến hàng chục.
Nhưng điều đáng nói là các vụ vỡ hụi diễn ra gần như hình thức rất giống nhau.
Là cứ đến ngày chuẩn bị dốc ống họ, người dân được lấy tiền.
Thì chủ hụi thông báo vỡ hụi.
tháng ba năm hai nghìn mười chín
Vỡ hụi gần 25 tỷ đồng ở xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Tháng 8 năm 2018.
Vỡ hụi 27 tỷ đồng ở thị trấn Ia Kha, huyện Ia Grai, Gia Lai.
Tháng 7 năm 2018.
Vỡ hụi 2 tỷ đồng ở huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, vân vân.
Những đối tượng người chủ hụi họ.
Có chung những cái thủ đoạn khá là giống nhau.
Những đối tượng này sẽ lựa chọn những người nào sẽ tham gia vào những cái dây họ mà các đối tượng này sẽ lập ra.
Thông thường thì mỗi một đối tượng này sẽ lập ra rất nhiều dây họ khác nhau.
Lôi kéo nhiều người khác nhau hùn vốn để tham gia chơi họ.
Tùy thuộc vào điều kiện kinh tế của mỗi người để các đối tượng lựa chọn những cái dây họ cho nó phù hợp.
Đồng thời lại tạo ra một cái danh sách ảo về những người đã tham gia những cái dây hụi trước đó rồi.
Và tất nhiên đây là những người không có thật.
Đồng thời là các đối tượng thường đưa ra những cái chiêu bài đó chính là.
Càng lấy lãi sau, càng lấy cái hụi sau, cái quyền của mình được lấy.
Thì lại càng hưởng cái mức lãi suất cao hơn.
Dưới con mắt của các nhà nghiên cứu kinh tế.
Tình trạng chơi hụi họ hiện nay đang có màu sắc đỏ đen.
Mức lãi suất các kỳ lấy hụi đưa ra từ 30.
Thậm chí còn đến 300% là không thực tế và có yếu tố vi phạm pháp luật.
Theo quy định tại điều 468 của Bộ luật Dân sự 2015.
Có quy định là những khoản vay.
Theo quy định của nhà nước là không được vượt quá 20% một năm của khoản tiền cho vay.
Đồng thời theo quy định tại điều 201 của Bộ luật Hình sự 2015.
sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Thì cũng có quy định về tội cho vay lãi nặng.
Với cái mức lãi suất ở đây cho vay.
Là vượt quá 5 lần với cái mức cao nhất mà Bộ luật Dân sự đã quy định.
Có nghĩa là sẽ cấu thành tội cho vay nặng lãi.
Khi mà cái lãi suất này nó đạt từ 100% một năm của cái khoản tiền cho vay.
Trong cái tình huống mà đã nêu.
Thì có thể thấy rằng là.
Những người dân tham gia chơi họ.
Và họ đã hùn vốn là 4 triệu một tháng.
Và hưởng lãi suất đó chính là 1 triệu một tháng.
Thì từ đó có thể thấy rằng là.
Với cái mức lãi suất này thì có thể tính ra.
Một năm họ sẽ hưởng là
Và với mức 300% này nó vượt quá hẳn 100% của quy định Bộ luật Hình sự.
Thì thậm chí là họ không những vi phạm cái mức lãi cao nhất mà Bộ luật Dân sự quy định.
Mà họ còn có nguy cơ phải bị áp dụng những cái.
Chế tài nghiêm khắc của nhà nước.
Về những cái quy định của Bộ luật Hình sự.
Nghĩa là hành vi của họ đã cấu thành nên tội là tội cho vay nặng lãi.
Khung hình phạt đã có quy định rõ ràng của pháp luật.
Nhưng chúng ta cũng cần lưu ý.
Khi chơi hụi đóng tiền vào.
Thì dễ, nhưng rút tiền ra thì khó.
Phường hụi họ là hình thức huy động vốn được chính phủ cho phép từ năm 2006.
Thế nhưng, nhiều người đã lợi dụng hình thức này.
Để huy động vốn trái phép.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để lại rất nhiều mất mát.
Và bao nhiêu tấn bi kịch.
Cho nhiều gia đình.
Sự giám sát chặt chẽ hơn nữa.
Của các cơ quan chức năng với các phường hụi họ.
Là vô cùng cần thiết.
Nhưng người đóng vai trò quan trọng.
Bảo vệ đồng tiền của người dân.
Là chính bản thân họ.
Những câu chuyện trên.
Là lời cảnh báo đến quý vị.
Hãy lường trước tất cả những rủi ro khi chơi hụi họ.
Bởi đằng sau một món lợi béo bở.
Một số lãi suất cao bất thường.
Rất có thể là cái bẫy mất tiền.
Và rất nhiều tiền.
Vất vả chắt chiu.
Trong rất nhiều năm.